Đang trên con đường hội nhập.
Bởi vậy, triển khai e-learning trong giáo dục đào tạo của Việt Nam.
Và hợp tác phát triển e-learning với các nước bạn là một xu hướng đắt yếu.
Nhằm đưa giáo dục Việt Nam tiếp cận gần hơn với giáo dục toàn cầu.
trong phóng sự ở phần đầu của chương trình
Chúng tôi cũng đã đề cập đến việc xây dựng một trường đại học ảo trong khối ASEAN.
Điều này thì chắc hẳn là cũng gây ra những cái khó khăn vướng mắc không nhỏ.
Đối với đội ngũ giảng viên cũng như là học viên.
Ông chia sẻ như thế nào về điều này ạ? Tôi nghĩ là thế này, trong cái thế giới hiện nay, nếu như không hội nhập thì có thể nói là không ổn. Bởi vì lý do ấy là từ khu vực cho đến thế giới, chúng ta không thể đi một mình một đường được. Hiện nay thì Hàn Quốc đang là quốc gia chủ xướng về cái ta quen gọi là Cyber University, nhưng thực ra
Thế một cái đại học ảo là cái đại học như thế nào?
Thì nó sẽ được tổ chức cơ sở dữ liệu nằm phân tán ở các quốc gia.
Và mỗi một đơn vị sẽ được đóng góp cái nguồn tài nguyên.
Về mặt tri thức của mình vào trong cái nhà trường đó.
Để tổ chức cho sinh viên tham gia học tập, không phân biệt về vị trí địa lý.
Đấy là mơ ước của những người làm công tác giáo dục.
Thì tôi nghĩ là tất nhiên nó có khó khăn.
Nhưng ngược lại nó cũng lại tạo cơ hội.
cho rất nhiều người
Nhiều người mà muốn có một cái năng lực ngoại ngữ.
Là muốn tham gia tìm hiểu và muốn tham gia học tập.
Thì nó lại dễ hơn rất nhiều.
Như vậy thì nếu như xét trên hai lĩnh vực.
Hai cái khía cạnh vấn đề khó khăn hay là vấn đề cơ hội.
Thì tôi nghĩ là vấn đề cơ hội nhiều hơn.
Giúp cho người học cũng như là giúp cho các giảng viên.
Các cán bộ nghiên cứu khoa học của chúng ta.
Có năng lực và có khả năng tiếp cận với lại cái nguồn tài nguyên.
Về giáo dục rất lớn của khu vực và thế giới.
Vâng, để mà có thể tham gia được với vai trò là học viên.
Hay là giảng viên của một trường đại học ảo.
Mang tầm cỡ khu vực và mang tính kết nối khu vực như vậy.
Thì dường như là cái quá trình chọn lọc.
Nó sẽ gắt gao hơn và đòi hỏi nhiều hơn.
Ở phía người học cũng như là người giảng dạy, đúng không ạ?
Tôi nghĩ là chưa bao giờ mà cái việc học.
Được dễ dàng như bây giờ.
Bởi vì bây giờ chỉ cần có một thiết bị thông minh.
Có một môi trường mạng.
Là người ta có thể tham gia học tập.
Thế thì để tham gia cái đại học ảo.
Thì tôi nghĩ là không có gì khó khăn.
Nó dễ hơn cái đại học vật lý bình thường rất nhiều.
Là bởi vì ở đây người ta học để nâng cao tri thức.
Đúng như là cái định nghĩa của UNESCO.
Học là để hội nhập, học để làm, học để chung sống.
Và nó có một cái đặc thù nữa.
Tại sao chúng ta phải tham gia?
Thế thì chúng ta tham gia là để bảo vệ.
Cái bản sắc dân tộc Việt Nam ta.
Chúng ta vẫn quen thường nói là hòa nhập nhưng không được hòa tan.
Cái bản sắc dân tộc của người Việt.
Thông qua học liệu mà người Việt đóng góp vào.
Cái Cyber University hay nói một cách khác là.
Đóng góp vào cái học đại học ảo.
Thì vì các bạn ở trong khu vực lại cũng đến với lại chúng ta.
Học thông qua cái văn hóa của chúng ta.
Để mà có thể truyền đạt được kiến thức.
cũng như là học hỏi được kiến thức
Thì chắc hẳn là ngôn ngữ chẳng hạn sẽ là một trong số.
Những cái điều mà học viên cũng như là giảng viên.
Cần phải trau dồi để đảm bảo được đạt được.
Một cái trình độ nhất định.
Để có thể được tham gia học tập hoặc là giảng dạy.
Trong một môi trường như vậy đúng không ạ?
Thực ra mà nói, ngôn ngữ luôn luôn là rào cản.
Chúng ta là người Việt cũng không có nghĩa là.
Chúng ta đã sử dụng rất tốt tiếng Việt.
Nhưng tôi nghĩ cái thách thức thì ít nhưng cái cơ hội lại nhiều.
Bởi vì như vậy là một cái động lực.
Để cho tôi học thêm một cái ngôn ngữ mới.
Đấy là ngôn ngữ giao tiếp.
Ở đây thì người ta đang sử dụng là ngôn ngữ tiếng Anh.
Thì chúng ta là cũng đang có một cái mong muốn.
Là nâng cao cái năng lực ngoại ngữ.
Cho người dân Việt.
Đặc biệt là cho những tri thức.
Thế thì cái việc mà hội nhập.
Để có được cái học thức mà lại để.
Là buộc thông qua một cái ngôn ngữ khác.
Tôi nghĩ là hoàn toàn hợp lý.
Và biến cái rào cản ấy.
Trở thành một cái thuận lợi.
Như ông đã chia sẻ là trường đại học Mở.
Cũng đang tham gia vào quá trình xây dựng.
Cái nội dung hay là học liệu.
Dành cho trường đại học ảo của khu vực ASEAN.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn với chúng tôi.
Về cái quá trình này.
Và liệu cái khó khăn nào không?
Trong quá trình xây dựng.
Cái bộ tài liệu hay là nội dung giảng dạy.
Dành cho một cái trường đại học ảo như vậy ạ?
Để tham gia vào cái đại học ảo của khu vực.
Thì tất nhiên nó có mấy vấn đề.
Mà chúng ta làm sao đấy.
Để vượt qua được những cái rào cản ấy.
Thứ nhất đấy chính là cái chuẩn.
Anh muốn tham gia vào một cái sân chơi chung.
Thì buộc lòng anh phải theo một cái chuẩn chung.
Ở cái sân chơi đó.
Đấy là một vấn đề.
Vấn đề thứ hai nữa.
Là chúng ta phải.
Có một đội ngũ.
Để thực hiện được cái công việc này.
Bởi vì chúng ta không thể.
Tham gia vào trong một cái môi trường.
Giáo dục ảo.
Mà chỉ lấy được học liệu ở đấy.
Và không chịu đóng góp.
Thì không ai chấp nhận.
Thì đấy chính là cái cuộc chơi hai mặt.
Thế thì Viện Đại học Mở Hà Nội.
Thì cũng đã từ những năm trước đây.
Khi tham gia các hiệp hội.
Và đặc biệt là tham gia các cái đề án.
Với lại các cái chuyên gia Hàn Quốc.
Buộc lòng chúng tôi cũng phải nghĩ đến việc.
Bồi dưỡng cho chính bản thân mình.
Một cái đội ngũ cán bộ giảng viên.
Tham gia các cái nghiên cứu khoa học.
Với các cái nhóm nước ngoài.
Để nâng tầm mình lên.
Và tìm được tiếng nói chung.
Cử cán bộ tham gia các khóa học.
Của các cái hiệp hội.
Đào tạo mở của thế giới.
Họ tổ chức bồi dưỡng hàng năm.
Ở Philippines, Indonesia, Malaysia và Thái Lan.
Đấy là trong khu vực.
Hoặc các nước Tây Âu.
Thế thì với cái bề dày phát triển.
Của 23 năm.
Vừa qua thì đến bây giờ.
Chúng tôi mới tạm gọi là khiêm tốn.
Nói là có một nhóm không lớn lắm.
Nhưng mà thực ra là đủ lớn.
Để có thể thực hiện được các cái nhiệm vụ.
Mà Đảng và Nhà nước.
Thông qua Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Giao cho chúng tôi.
Quá trình hợp tác quốc tế đã mang lại.
Những cái cơ hội như thế nào, mang lại những cái lợi ích.
Như thế nào đóng góp cho cái sự phát triển?
Của giáo dục trực tuyến của Việt Nam ạ?
Tôi nghĩ là thế này.
Cái xu thế hội nhập.
Là chúng ta không thể cưỡng lại được.
Khi mà trong cả cái khu vực như thế này.
Tất cả các cái lĩnh vực chúng ta đã.
Đều đã hội nhập, đều cởi mở trong giáo dục.
Tôi nghĩ cũng vậy thôi.
Ở đây nó có hai vấn đề mà chúng ta vừa mới nhắc đến.
Thứ nhất là về bản sắc dân tộc.
Thứ hai là về những cái truyền thống tinh hoa.
Mà chúng ta cần phải giữ được.
Nhưng không phải vì thế mà chúng ta không học hỏi.
Những cái gì tinh túy của thế giới mang lại.
Đặc biệt bây giờ internet nó là cái trí tuệ.
Của loài người được cấy đặt trên đó rồi.
Bởi vì trong cái mạng máy tính ấy,
Thì nó không có biên giới.
Không có một cái rào cản nào đủ cản.
Để cho cái người dân bình thường.
Họ không tham gia học tập được.
Những cái kết quả bước đầu mà chúng ta đạt được.
Trong cái quá trình hợp tác quốc tế.
Trong lĩnh vực giáo dục trực tuyến là gì ạ?
Hiện nay thì có hai đơn vị được nhà nước đầu tư.
Một cách chính thống, bài bản cho cái giáo dục trực tuyến.
Đấy là Viện Đại học Mở Hà Nội và Đại học Bách Khoa.
Đại học Bách Khoa được tham dự và được đầu tư.
Của nhà nước sớm hơn chúng tôi.
Trong một dự án không hoàn đại của chính phủ Hàn Quốc.
Thông qua cái tổ chức KOICA.
Viện Đại học Hà Nội cũng vậy.
Cũng là một trong những đơn vị mà được thụ hưởng.
Từ cái hỗ trợ này của phát triển trong cái đào tạo trực tuyến.
Thế nhưng có lẽ là phải nói là thế này.
Viện Đại học Mở Hà Nội chúng tôi vì cái nhiệm vụ chính trị của chúng tôi.
Là một đại học công chúng, hay nói cách khác là đào tạo theo diện rộng.
Nâng cao trình độ dân trí là chính.
Và tạo nên một cái động lực thay đổi sức ì của người dân.
Thay vì họ tham gia vào giải trí ở các nơi khác thì họ chọn đường học.
Và cái tích lũy, hay nói cách khác là cái tiết kiệm trong quá trình.
Tiết kiệm tri thức trong quá trình cuộc sống ấy.
Là để thay đổi mức sống, thay đổi cái môi trường sống.
Đấy chính là cái xã hội hiện đại mà mong lại mang lại.
Thì cái hướng phát triển của chúng tôi.
Và tất cả những cái đầu tư của nhà nước.
Nó rất có ích.
Giúp cho cái đào tạo trực tuyến của chúng ta phát triển.
Hay nói một cách khác là tạo nên một môi trường học tập.
Cho mọi người dân.
Giúp cho mọi người dân đều có điều kiện tiếp cận.
Đến giáo dục đại học.
Đến giáo dục ở cái tầm sau giáo dục phổ thông.
Một cách nhẹ nhàng nhất, dễ dàng nhất và tiết kiệm nhất.
Vâng. Để mà các cái hoạt động hợp tác quốc tế có thể được phát huy.
Hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới thì theo ông là chúng ta.
Cần phải có những cái giải pháp như thế nào nữa?
Tôi nghĩ là Đảng và Nhà nước rất quan tâm.
Đến vấn đề giáo dục, đến cái ngành giáo dục.
Và hơn nữa là Đảng và Nhà nước cũng rất quan tâm.
Trong vấn đề là hội nhập khu vực cũng như là hội nhập trên thế giới.
Thế thì để cho thực hiện được cái công việc này.
Thì về phía nước nhà, tôi nghĩ là chúng ta phải xây dựng.
Một cái hàng rào kỹ thuật để thực hiện được cái việc công nhận.
Những cái trình độ và những cái phương thức học khác nhau.
Làm thế nào để thực hiện được cái việc anh học ở bất cứ đâu.
Anh học ở bất cứ cách nào.

nhưng nếu như anh thể hiện được trình độ
Thì sẽ được nhà nước, sẽ được xã hội công nhận.
Đấy là vấn đề quan trọng.
Và vấn đề đấy cũng chính là vấn đề về quản lý nhà nước.
Chứ còn nếu mà chúng ta không thực hiện được công việc ấy.
Thì tôi nghĩ là ngay trên cái sân chơi này.
Thì chúng ta rất dễ thua ngay tại sân nhà.
Vâng, hy vọng rằng trong thời gian tới thì hoạt động hợp tác quốc tế.
Sẽ mang lại thêm nữa những cái hiệu quả.
Cho quá trình phát triển đào tạo trực tuyến tại Việt Nam.
Một lần nữa thì xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Trương Tiến Tùng.
dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Vâng, rất là cảm ơn MC Minh Ngân.
Và còn phải trải qua nhiều cuộc thảo luận để đi đến thống nhất.
Liên quan đến các nội dung như là chương trình giảng dạy.
Việc trao đổi tín chỉ, đối tượng và hình thức tuyển sinh.
Tuy nhiên thì hợp tác quốc tế đã, đang và sẽ tiếp tục mang lại những lợi ích.
Cho sự phát triển của đào tạo trực tuyến tại Việt Nam.
Góp phần giúp cho giáo dục Việt Nam hội nhập một cách toàn diện.
Và sâu rộng hơn nữa với khu vực và thế giới.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được khép lại tại đây